Tại thị trường trong nước mở cửa vào sáng nay thì các doanh nghiệp vàng đồng loạt điều chỉnh giá vàng theo hướng đi lên.
Tăng khoảng từ 200 đến 300 nghìn đồng một lượng, đẩy giá vàng miếng SJC vượt mốc 50 triệu đồng một lượng.
Mở cửa sáng nay, các doanh nghiệp vàng trong nước đồng loạt điều chỉnh giá vàng SJC theo hướng đi lên.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji điều chỉnh giá vàng miếng tăng 300.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và 250 đồng một lượng ở chiều bán ra so với cuối phiên ngày hôm qua.
Lần lượt lên mức 50,02 triệu đồng và 50,35 triệu đồng một lượng.
Vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC ở mức 49,93 đến 50,35 triệu đồng một lượng.
Tăng 230 đồng một lượng ở chiều mua vào và 180 đồng một lượng ở chiều bán ra so với cuối ngày hôm qua.